chỉ phí đào tạo cho một sinh viên đại học lớn hơn gấp nhiều lần so với đào tạo một học viên học trung cấp hay cao đẳng nghề

Chi phí đào tạo cho một sinh viên đại học lớn hơn gấp nhiều lần so với đào tạo một học viên học trung cấp hay cao đẳng nghề. Sự luẩn quẩn này đang rất cần được tháo gỡ bằng những chính sách có tính định hướng từ Bộ Giáo dục và các cơ quan ban ngành có liên quan.